Tại bản Pùng Vái, cụm bản Phà Đánh, huyện Mường Quán, tỉnh Hủa Phăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và bản Phai Chiếng, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, tổ chức lễ ký kết nghĩa bản bản hai bên biên giới.
Đây là cặp bản thứ 19 trên tuyến biên giới Việt Nam Lào tổ chức ký kết nghĩa.
Theo đó, hai trưởng bản sẽ tích cực tuyên truyền, vận động người dân bảo vệ nguyên trạng đường biên, cột mốc và dấu hiệu vành đai khu vực biên giới.
Thường xuyên nắm chắc tình hình có liên quan đến an ninh trật tự và chủ động kịp thời trao đổi thông tin.
Đồng thời phối hợp đấu tranh ngăn chặn các hoạt động vượt biên, xâm phạm chủ quyền lãnh thổ và các loại tội phạm khác trên biên giới.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã tặng nhân dân bản Phủng Vái một công trình bể nước sinh hoạt trị giá 26 triệu đồng cùng nhiều phần quà có giá trị khác.